Đoàn công tác Tiểu ban Văn kiện Đại hội 13 đã có buổi làm việc với Thành ủy Hà Nội nhằm khảo sát thực tế về kết quả 10 năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội, bổ sung phát triển năm 2011, tình hình kinh tế xã hội nhiệm kỳ Đại hội 12 của Đảng, công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng và một số nội dung khác.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Phó trưởng Bộ phận Thường trực Tiểu ban Văn kiện Đại hội 13 chủ trì hội nghị. Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cùng chủ trì. Các đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng, Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương dự hội nghị.
Theo báo cáo kết quả 10 năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội, bổ sung phát triển năm 2011 của thủ đô Hà Nội và một số kết quả trong tổ chức thực hiện nghị quyết Trung ương về công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Hà Nội đã đạt được nhiều kết quả quan trọng trong lĩnh vực kinh tế, văn hóa xã hội, quốc phòng an ninh, công tác đối ngoại. Nổi bật, kinh tế duy trì tăng trưởng khá, tổng sản phẩm trên địa bàn năm sau cao hơn năm trước theo cách tính mới.

2016-2018 tăng 7,36%, dự kiến giai đoạn 2016-2020 tăng từ 7,37 đến 7,45%.
Trong 3 năm 2016-2018, trên địa bàn thành phố có gần 80.000 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới. Lũy kế số doanh nghiệp đăng ký hoạt động trên địa bàn đến hết năm 2018 là trên 255.000 doanh nghiệp.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực phấn đấu, kết quả đạt được của thành phố Hà Nội.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị, thời gian tới.
Tiếp tục thực hiện cương lĩnh 2011, nghị quyết đại hội 12 của Đảng, Hà Nội phải nỗ lực đi nhanh hơn về kinh tế tri thức, công nghệ cao.
Bên cạnh đó, Hà Nội phải phấn đấu vào top đầu tiên bảng xếp hạng chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh, không chỉ để thu hút đầu tư, phát triển kinh tế xã hội, mà còn để nâng cao chất lượng, hiệu quả phục vụ nhân dân.